Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhiều tiểu thương chia sẻ các đầu mối lấy ít hàng lại.
Phụ phẩm không tiêu thụ được, vì vậy mà lượng thịt lợn về chợ đầu mối cũng giảm mạnh.
Tại chợ đầu mối Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, sản lượng thịt lợn về chợ 149 tấn, giảm khoảng 1.400 con so với đầu tuần.
Giá thịt lợn hơi là 70.000 đồng một kg, giá thịt lợn tại chợ còn 108.000 đồng một kg.
Tại các chợ dân sinh ở Hà Nội, giá thịt lợn trong 2 ngày gần đây bắt đầu có xu hướng giảm nhẹ.
Giá các loại thịt giảm từ 5.000 đến 10.000 đồng một kg so với cuối tuần trước.